Gian qua, từ phương thức, quy trình thực hiện, chi phí đầu tư, hiệu quả thực tế đến thời gian hoàn vốn các dự án đã triển khai.
Từ nguồn ngân sách và những tồn tại, hạn chế, các đơn vị khảo sát hiện trạng, điều kiện thực tế.
Để đề xuất chủ trương, lộ trình, nguồn vốn thực hiện, bảo đảm tính hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều tiềm năng để phát triển điện mặt trời trên mái nhà.
Toàn thành phố có 11.031 hệ thống điện mặt trời với tổng công suất là 177 MWp.
Sở Y tế tp hcm cho biết, thành phố hiện có 26 bệnh viện có thể tiếp nhận và điều trị bệnh đột quỵ.
Thành phố cũng đã có 6 bệnh viện tham gia chương trình quốc tế về đánh giá chất lượng điều trị đột quỵ.
Mạng lưới 34 trạm cấp cứu vệ tinh trên địa bàn thành phố, bao phủ khắp địa bàn quận huyện.
Luôn sẵn sàng ứng cứu và vận chuyển người bị bệnh đột quỵ đến các bệnh viện có năng lực điều trị đột quỵ phù hợp.
Việc tăng số lượng bệnh viện điều trị đột quỵ cùng với tăng số trạm cấp cứu vệ tinh.
Chắc chắn sẽ làm gia tăng cơ hội cho người bệnh được can thiệp điều trị trong khoảng thời gian vàng.
Triển khai kế hoạch cao điểm tổng kiểm soát, xử lý vi phạm phương tiện kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe mô tô trên địa bàn thành phố từ ngày 1 tháng 11 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt cho biết.
Các tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát.
Được phép dừng các phương tiện để kiểm soát giấy tờ của người và phương tiện mà không cần có lỗi ban đầu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời phát hiện và kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Một thời gian dài, thực trạng thừa thầy thiếu thợ khiến cho nhiều ngành nghề trọng yếu.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như nhiều địa phương khác.
Gặp khó khăn về nguồn nhân lực, nhất là lao động lành nghề.
Đây là kết quả tất yếu khi tâm lý cũng như suy nghĩ của nhiều gia đình, phụ huynh học sinh.
Đều làm tất cả để hướng con em mình vào con đường đại học.
Trong khi bỏ qua hướng đi khác hoàn toàn phù hợp với khả năng lựa chọn của nhiều học sinh.
Đó là giáo dục nghề nghiệp.
Một điều đáng mừng là vài năm gần đây, thực trạng này đã dần thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Học sinh sau khi rời ghế trường trung học phổ thông hoặc trung học cơ sở.
Đã dành nhiều lựa chọn cho con đường hướng nghiệp, từ đó lập thân, lập nghiệp.
Mà không nhất thiết bằng mọi cách phải đặt chân vào giảng đường đại học.
Và một trong những yếu tố tạo nên sức hút đối với giáo dục nghề nghiệp.
Là hiệu quả từ chương trình đào tạo kép mang lại.
Em đăng ký học ngành này vì em yêu thích và đam mê cái quá trình mà bảo dưỡng máy.
Em được trang bị mấy cái hoạt động nhóm, thuyết trình, rồi kỹ năng nghề.
Sau khi ở nhà trường đào tạo tất cả những lý thuyết cơ bản về nghề.
Thì sẽ đưa chuyển sinh viên về cho doanh nghiệp đào tạo.
Đó là những người lao động được đào tạo thông qua hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Góp phần vào cái phát triển kinh tế xã hội, góp phần vào cái tăng năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Khác với đại đa số bạn bè, sau khi tốt nghiệp bậc trung học phổ thông.
Đều dồn sức để tìm con đường đến với giảng đường đại học.
Em Nguyễn Lương Tuấn ở huyện Củ Chi đã quyết định.
Đăng ký tuyển sinh vào khoa cơ khí, trường cao đẳng Lý Tự Trọng.
Chương trình học ưu tiên dành phần lớn thời gian cho khâu thực hành tại trường.
Và đào tạo thực tế tại doanh nghiệp, giúp cho mỗi học viên cảm thụ một cách tốt nhất.
Kiến thức đã học, từ đó dần nâng cao kỹ năng nghề.
Ở đây là vừa học và song song là vừa thực hành.
Nên nó sẽ có bồi dưỡng em nhiều mặt về kỹ năng cũng như kiến thức thực tế.
Với lại tụi em được áp dụng thực tiễn rất là nhiều.
Kỹ năng giao tiếp nè, kỹ năng làm việc nhóm.
Kỹ năng quan sát máy và sửa chữa máy.
Trong quá trình đào tạo thì bên cạnh những bài học về cơ bản thì.
Mình luôn cái liên hệ với thực tế.
Chỉ ra rằng là những cái bài học đó sẽ ứng dụng như thế nào trong thực tế.
Và ứng dụng ra sao cho các em hình dung được là cái bài học đó sẽ làm như thế nào.
Trong cái khái quát nhìn chung về cái môn học của mình.
Để các em có thể nhớ và ghi nắm bắt kỹ và sâu hơn sau khi các bạn ra ngoài.
cái chuyện này
Cái chương trình đào tạo mà gắn liền với thực tế thế này.
Thì nó sẽ giúp ích cho các em rất nhanh.
Trong cái việc mà các em có thể nắm bắt công nghệ và tiếp thu.
Khi các em ra trường, các em làm những công việc liên quan tới ngành nghề.
Em đi vào thực tập xong.
Thì cảm thấy như cái môi trường học tập.
Nó cũng gần như và song song với môi trường học của trường em.
Tại vì bên em đã trau dồi kiến thức cho tụi em.
Kỹ năng máy móc thì nó gần như là 80 90% ở ngoài thực tiễn rồi.
Nên ra thì tụi em làm cũng có thể là tự mình.
Xử lý được mọi tình huống ở trong thực tập đó.
Và với cả tụi em không phải rụt rè.
Từ những kiến thức được học và kỹ năng đào tạo thực tế.
Phù hợp với yêu cầu của doanh nghiệp tuyển dụng.
Những sinh viên như Tuấn đã được các doanh nghiệp chào đón.
Sẵn sàng nhận vào làm việc sau khi tốt nghiệp.
Sau khi ở nhà trường đào tạo tất cả những lý thuyết cơ bản về nghề.
Thì sẽ đưa chuyển sinh viên về cho doanh nghiệp đào tạo 6 tháng tiếp theo.
Doanh nghiệp sẽ phụ trách đào tạo những cái môn.
Mà do nhà trường đề ra.
Và tất nhiên là cái giáo trình đó thì cũng là soạn từ kết hợp từ bộ môn.
Trưởng khoa của chuyên ngành và doanh nghiệp có góp ý.
Sau đó thì doanh nghiệp đào tạo cái phần thực hành.
Sau khi để làm sao khi các em đã hết thời gian đào tạo 6 tháng.
xong chương trình đào tạo kép này
Thì các em đủ bản lĩnh để ra ngoài xin việc làm thực thụ luôn.
Chứ không phải là một người thực tập nữa.
Khi mình ra trường á.
Thì cái kiến thức mình học ở trong trường á.
Nó không phù hợp với lại kiến thức của công ty.
Tại vì cái sườn.
Sườn gần như là cái kinh nghiệm của sản xuất.
Nó có khác nhau so với việc mình học.
Nhưng mà bây giờ thì ở trường.
Cách đây cũng mình đã hợp tác với lại trường cũng vài năm nay rồi.
Thì thấy cái việc mà cả nhà trường và cả công ty cùng đào tạo.
Thì các bạn khi mà ra trường cái.
Là vào công ty cái là làm việc được liền.
Giải quyết được việc làm cho sinh viên.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Là một trong những kết quả thành công nhất.
Khi trường cao đẳng Lý Tự Trọng.
Áp dụng chương trình đào tạo kép.
Gắn kết giữa nhà trường và tiêu chuẩn tuyển dụng của doanh nghiệp.
Không chỉ trong nước mà kể cả doanh nghiệp ở nước ngoài.
Chương trình đào tạo kép thì hầu như tất cả sinh viên ra trường.
Đều có việc làm 100%.
Và cái chương trình này cũng được xây dựng giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cũng vào tham gia xây dựng chương trình.
Tham gia đào tạo, rồi tổ chức đào tạo tại các doanh nghiệp.
Và để cái.
Tiếp tục những cái chiến lược của nhà trường.
Để làm sao cho sinh viên của nhà trường đáp ứng các nhu cầu doanh nghiệp.
Thì nhà trường đặt ra hai cái mục tiêu.
Mục tiêu thứ nhất là đào tạo sinh viên của trường ra trường phải có cái chất lượng.
Chất lượng đó phải đáp ứng được các yêu cầu của doanh nghiệp.
Cái mục tiêu thứ hai là nhà trường phải làm sao để cho sinh viên của trường.
Sau khi tốt nghiệp phải có việc làm 100%.
Và việc làm đúng với các cái ngành nghề đào tạo.
Thì em cũng mong muốn là đi theo diện kỹ sư để mà đi Nhật.
Tại vì cũng có rất nhiều bạn từ trường mình đi theo diện đó thì.
Có vững về kinh tế hơn rồi.
Đi ra để học thêm một số cái kỹ năng hay là cái.
Quy trình làm việc của người ta nó cũng hay hơn.
Nên là em muốn như vậy.
Mình ra cái môi trường ngoài doanh nghiệp.
Trải nghiệm được thực tế nhiều hơn như là kiểu.
Được nhìn các máy khác làm việc nhiều hơn.
Trong khi mình ở trường thì mình sẽ ít làm và mình chỉ coi thôi.
Còn mình ra đây mình sẽ được làm nhiều hơn và mình được.
Tham quan nhiều cái máy và mình làm được nhiều.
Làm ra những sản phẩm.
Ở đây em học được nhiều kinh nghiệm, em học hỏi được nhiều thứ.
Làm cho tay nghề của em cứng hơn.
Cũng như là làm hành trang cho em để sau này em ra trường.
Em kiếm được một những công ty lớn.
Hoặc là tự em kinh doanh.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 ngành công nghiệp trọng yếu.
Gồm cơ khí, điện tử công nghệ thông tin, chế biến.
Tinh lương thực, thực phẩm, hóa chất, nhựa, cao su.
Đây là những ngành đang cần nhiều lao động.
Thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho thấy.
Đến nay, tỷ lệ lao động đã qua đào tạo nghề đạt 85.
Trong đó, tỷ lệ qua đào tạo ở các ngành công nghiệp dịch vụ.
Và công nghiệp trọng yếu đạt 87.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng được 14 trường chất lượng cao.
Và có nghề trọng điểm gắn với các lĩnh vực mũi nhọn.
Tức là học ở trường và học ở nhà máy.
Trên cơ sở mà vận dụng trước đây thì có thể rất khó.
Tại cái nền tảng pháp lý nó chưa ra rõ ràng.
Nhưng hiện nay thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội mới ban hành cái thông tư 29.
Thông tư này là cho phép kết hợp của nhà trường với doanh nghiệp.
Và tổ chức đào tạo vân vân để đưa cho sinh viên tới doanh nghiệp nhiều hơn.
Tôi cho cái việc mà đưa các em tới doanh nghiệp.
Là cái điều rất lợi.
Học để sau khi học xong tốt nghiệp phải có cái việc làm.
Chính vì thế thì cái việc học nghề của các cái trường dạy nghề.
Thì cũng cần phải quan tâm để đào tạo có cái chất lượng.
Và sinh viên ra trường sẽ làm việc.
Và trên cái cơ sở sinh viên ra trường làm việc.
Và cũng có thể học tiếp tục lên đại học.
Chứ không phải là chỉ có con đường duy nhất là con đường vào đại học.
Và con đường học nghề hiện nay cũng là cái con đường lập thân lập nghiệp với một cái tương lai được rộng mở.
3 năm qua, ở thành phố Hồ Chí Minh có một hình thức đào tạo được nhiều trường cao đẳng áp dụng phổ biến, gọi là chương trình 9 cộng.
Với chương trình này, học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở sẽ theo học nghề và học văn hóa.
Chương trình này không chỉ phân luồng hiệu quả mà còn tạo cơ hội cho nhiều học sinh có định hướng, có nghề nghiệp từ sớm.
Lớp thiết kế đồ họa này chỉ có 20 em, ngoài 3 buổi học văn hóa, một tuần các em có 2 buổi học thực hành.
Năm 2018, em Đặng Như Ngọc thi trượt nguyện vọng vào trường trung học phổ thông.
Đang băn khoăn, chưa biết chọn trường nào thì em được bố mẹ đưa đến trường Cao đẳng Quốc tế Tp Hcm để tìm hiểu về chương trình 9 cộng.
Ban đầu Ngọc chưa quen với cách vừa học văn hóa, vừa học nghề.
Nhưng chỉ sau học kỳ đầu tiên, em đã có hứng thú với nghề thiết kế đồ họa và quyết tâm sẽ gắn bó với nghề này.
Ngành thiết kế đồ họa của em thì sẽ là chuyên về chỉnh ảnh, chỉnh video và nó cũng liên quan đến rất là nhiều ngành nghề khác ở ngoài, ví dụ như là dựng phim.
Em cảm thấy khá là hài lòng về nó và cảm thấy ở đây nó khá là phù hợp với mình.
Theo chương trình này, chỉ trong 3 đến 3 năm rưỡi, các em có thể hoàn thành chương trình học phổ thông và có bằng cao đẳng và chỉ mất thêm một năm rưỡi để có bằng đại học.
So với hình thức học thông thường.
Thời gian học có thể rút ngắn và sớm ra nghề hơn các bạn cùng trang lứa từ 2 đến 3 năm.
Em chọn nghề này là cũng một phần là do em cũng muốn thử khám phá thử cái nghề này.
Lúc đầu là em cũng còn mơ màng lắm, chưa có biết chọn trường nào hết.
Nhưng mà trong một lần coi TV thì ba em có xem một đoạn clip giới thiệu về trường này và cũng có nói là hướng đi học của trường này tốt nên.
Và cũng rút ngắn.
Phần thời gian nên là ba em quyết định cho em vô học trường này.
Những trường cao đẳng, trường trung cấp có một điều kiện rất tốt, đó là có nhiều ngành nghề, có nhiều thiết bị và có nhiều khoa để cho các cháu lựa chọn.
Thì thông qua lực lượng giáo viên doanh nhân, các thầy cô này họ là người truyền lửa rất tốt cho các cháu, đặc biệt là cái yếu tố thực hành nữa.
Đối với trường Cao đẳng Quốc tế thì nhà trường tuân thủ rất nghiêm ngặt cái chương trình thực hành do Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp ban hành ra.
Đáp ứng kịp xu thế hội nhập của thị trường lao động, trường còn hợp tác với các tổ chức quốc tế, đào tạo tiếng Anh và kỹ năng tin học để các em có thể tự tin phát triển bản thân theo ngành nghề mình yêu thích.
Hiện mỗi năm có hàng ngàn học sinh lớp 9 của thành phố đứng trước việc lựa chọn tiếp tục theo học trung học phổ thông hay đi học nghề để đi làm sớm.
Chương trình 9+ không chỉ giúp hình thức phân luồng có hiệu quả, giảm tải tình trạng thừa thầy thiếu thợ, thất nghiệp sau khi ra trường, mà còn cung cấp cho thị trường lao động, đội ngũ lao động có trình độ, tay nghề cao.
Những thay đổi về mô hình hoạt động, cách thức đào tạo đang được nhiều trường nghề triển khai phổ biến hiện nay đã mở ra cơ hội, tạo sức hút lớn cho ngành giáo dục nghề nghiệp phát triển.
Cái câu chuyện mà nâng cái tỷ lệ lao động qua đào tạo nói chung, trong đó qua đào tạo nghề nói riêng, nó đang đặt ra có tính chất hết sức là bức thiết.
Chính vì vậy cho nên là trong toàn hệ thống chính trị thì Đảng, Nhà nước ta đang chỉ đạo tập trung cái việc này, tập trung cái việc này.
Và điều mừng ấy là trong mấy năm gần đây, cùng với lại cái nhận thức của xã hội có sự thay đổi, cùng với cái yêu cầu bức thiết từ phía thị trường lao động.
Cùng với những cái giá trị kết quả của hệ thống giáo dục nghề nghiệp trong đổi mới và nâng cao chất lượng thì đã tạo ra cái thương hiệu và đã có cái sức hút lớn hơn đối với người học.
Chính vì vậy cho nên tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp trong 3 năm liên tiếp vừa qua chúng ta đã vượt cái kế hoạch đặt ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong 5 năm qua đã tạo được hơn 671.200 việc làm mới, vượt chỉ tiêu nghị quyết Đại hội 10 Đảng bộ thành phố đề ra.
Bình quân mỗi năm có hơn
Việc làm mới, sự tăng trưởng nhanh về chỉ tiêu tuyển sinh hàng năm, kéo theo quy mô chất lượng đào tạo cũng phải được các trường tập trung đầu tư hơn.
Từ cơ sở vật chất, trang thiết bị, đội ngũ giảng viên và chương trình đào tạo.
Dù vậy, cho đến thời điểm này, theo nhìn nhận của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, thì nguồn cung lao động lành nghề vẫn chưa đáp ứng đủ nhu cầu tuyển dụng.
Do đó, để giáo dục nghề nghiệp có bước phát triển nhanh hơn, cần phải triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Chúng ta cần tập trung tiếp tục hoàn thiện các cơ chế chính sách để thu hút người học và học giáo dục nghề nghiệp.
Ở đây không phải chỉ là các em học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông vào học để đào tạo nghề mới cho các bạn.
Chúng ta phải có tiếp tục những cái chính sách để thu hút đối tượng này, phân luồng, hướng nghiệp tốt hơn.
Đồng thời phải tập trung vào cái việc mà đào tạo, đào tạo lại cho các lực lượng lao động đang làm việc trong thị trường.
Triệu người lao động đang làm việc đó là.
Nguồn lực rất là quan trọng, cần thiết được cập nhật bổ sung kiến thức để thích ứng với yêu cầu mới của khoa học, kỹ thuật và công nghệ.
Cái thứ hai là chúng ta tiếp tục phải tuyên truyền mạnh mẽ về cái giá trị, về cái vai trò của cái lực lượng lao động trực tiếp.
Đó là những người lao động được đào tạo thông qua hệ thống giáo dục nghề nghiệp, góp phần vào cái phát triển kinh tế xã hội, góp phần vào cái tăng năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Và cái này thì đã được thể hiện rất rõ trong cái chỉ thị 24 của Thủ tướng mới đây.
Về cái thúc đẩy nhân lực có kỹ năng nghề.
Để thu hẹp dần khoảng cách giữa đào tạo và nhu cầu lao động của thị trường, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đổi mới đào tạo theo hướng mở, tiếp cận với thực tế sản xuất.
Trong đó, chú trọng đào tạo các kiến thức liên quan đến kỹ năng làm việc, làm việc nhóm, làm việc độc lập, làm việc liên ngành.
Từng bước hình thành tư duy, ý thức khởi nghiệp cho người học nghề, đào tạo đạt chuẩn quốc tế, có đánh giá trình độ ngoại ngữ.
Việc này giúp người lao động có thể thích ứng tốt với các môi trường làm việc khác nhau.